Ngày 16 tháng 1, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương đã tới thăm và tặng quà Tết cho các gia đình chính sách tại Bắc Kạn.
Cùng trong ngày hôm nay, tại nhiều địa phương cũng đã diễn ra các hoạt động ý nghĩa. Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Đồng chí đã tới thăm tặng quà gia đình liệt sĩ Hà Thị Thanh ở tổ 9, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng Vũ Thị Nhim, xã Cao Kỳ, huyện Chợ Mới tặng quà Tết cho 100 hộ nghèo và trao tặng xe đạp cho 20 học sinh nghèo tại xã Côn Minh, huyện Na Rì.
Đồng chí cũng chuyển quà cho tỉnh Bắc Kạn đến tặng bà mẹ Việt Nam anh hùng Mông Thị Thi ở xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông và gia đình liệt sĩ Nguyễn Thị Hải ở tổ 5, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.